Nắng nóng kéo dài, đối mặt với khá nhiều khó khăn do thiếu nước, nguy cơ cháy rừng.
Quân và dân trên đảo Hòn Chuối trong những ngày qua đang nỗ lực bảo vệ rừng.
Động vật hoang dã trên đảo được an toàn qua mùa khô khắc nghiệt.
Đảo Hòn Chuối có địa hình rất phức tạp, thảm thực bì trên đảo khô hanh, dễ bắt cháy.
Vì đại đa số không có nước, một khi xảy ra sự cố cháy rừng, công tác chữa cháy cực kỳ khó.
Ở đảo vào mùa khô, tình trạng thiếu nước thường rất trầm trọng. Rồi rừng thì nói chung là mình không có dám, mùa hạn này mình không có dám đốt gì nhiều, như đốt như tỷ mình đốt mình qua mình dọn dẹp ra nhà cửa mình đốt rác thì phải có người canh. Cây cối thì nói chung mình cũng nó giữ nguồn nước cho mình. Như cái cây cổ thụ ở đây thì nó có cái nguồn nước, nó giữ nguồn nước ở bển là nước nhờ rễ cây chảy ra không, nếu mình khai thác qua cây cối thì đâu có nguồn nước nguồn nước sạch cho mình xài đâu. Ngoài tuyên truyền giáo dục là chúng tôi là có những cái biện pháp.
Để là vận động bà con hạn chế mức tối đa nhất để vào rừng.
Và hạn chế mức tối đa là đem những vật liệu là dễ cháy nổ đem vào là rừng.
Và trong nhiều năm qua thì chúng tôi đã làm tốt cái công tác tuyên truyền.
Biệt là những người dân ở ngư dân ở dưới biển khi họ cập tàu vào ở trong đảo.
Thì họ khi lên đảo thì họ cũng ý thức được cái việc là bảo vệ rừng.
Song song với phòng chống cháy rừng mùa khô, công tác bảo vệ động vật hoang dã.
Ở Hòn Chuối cũng được quan tâm với diện tích khoảng 7 km.
Phần lớn là rừng nguyên sinh, có nhiều động vật hoang dã.
Thời gian qua, nắng gắt khô hanh đã ảnh hưởng đến môi trường sống của chúng.
Cán bộ, chiến sĩ cùng người dân trên đảo đang ra sức bảo vệ và giữ gìn hệ sinh thái rừng.
Để giúp các loài động vật hoang dã có môi trường an toàn trú ngụ, phát triển và sinh sản.
Đối với Bộ đội Biên phòng, hàng năm là chủ trì phối hợp với Hải quân và Hải đăng.
Tổ chức tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Giết.
Đăng ký cam kết là mùa nắng hạn không được đi rừng.
Đồn biên phòng Hòn Chuối cũng khảo sát, đề ra các giải pháp khắc phục.
Theo đó, đối với khu vực có bùn dày, lá khô nhiều, cử người tiến hành quét, thu gom.
Còn tại các đường mòn, đơn vị đã tiến hành cắm biển và rào ngăn.
Không để bất cứ ai vào rừng bắt động vật.